Tỉnh Quảng Bình mới đây cũng đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Sau mười năm triển khai, đến nay Quảng Bình đã có 62 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Dự kiến trong năm 2019 sẽ có thêm 9 xã cán đích nông thôn mới.
Trong 10 năm qua, người dân trong toàn tỉnh đã đóng góp trên 870 tỷ đồng.
Đến cuối năm 2018, thu nhập của cư dân nông thôn đạt 30,4 triệu đồng một người một năm.
Tăng gấp 3 lần so với năm 2010, cao hơn 2,5 triệu đồng so với các tỉnh vùng Bắc Trung Bộ.
Tỷ lệ hộ nghèo toàn tỉnh giảm nhanh, hiện chỉ còn 6,1.
Nhân dịp này, 7 tập thể đã được tỉnh tặng bằng khen vì có thành tích xuất sắc trong công tác xây dựng nông thôn mới.